Sản lượng nhãn năm nay của tỉnh Hưng Yên ước vào khoảng 32 tấn, giảm khoảng 20% so với sản lượng nhãn vào năm 2017.
Hiện tại thì tỉnh Hưng Yên bắt đầu vụ thu hoạch hơn 4.000 ha nhãn.
Theo các cán bộ chuyên môn thì năng suất năm nay không cao do thời tiết nắng nóng nhiều làm nhãn bị mất mùa.
Năm nay, nhiều huyện thành phố ở tỉnh Hưng Yên tiếp tục hỗ trợ nông dân mở rộng diện tích nhãn sản xuất theo quy trình VietGAP.
Đến nay, toàn tỉnh Hưng Yên có hơn 500 hectare nhãn được cấp giấy chứng nhận VietGAP, tăng trên 300 hectare so với năm 2000.
Diện tích nhãn sản xuất theo quy trình VietGAP tập trung chủ yếu ở huyện Khoái Châu có khoảng 230 ha nhãn, thành phố Hưng Yên gần 200 ha.
Năng suất sản lượng nhãn ở Hưng Yên năm nay thấp hơn năm trước, giá nhãn lại cao từ 30.000 đồng đến 50.000 đồng một kg.
Nhãn đường phèn đặc sản có giá hơn 100.000 đồng một kg.